Chiều ngày 6 tháng 4, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Đặng Ngọc Sơn.
Đã đến động viên, đọc thư khen và trao tặng quà của Chủ tịch nước cho em Nguyễn Thị Sáng, hiện trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Nguyễn Thị Sáng là con gái đầu của chị Nguyễn Thị Liễu, nạn nhân của một vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Bình Dương vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Sau khi biết mẹ mình không thể cứu chữa được sau vụ tai nạn giao thông, Nguyễn Thị Sáng đã quyết định hiến tạng của người mẹ để cứu sống nhiều bệnh nhân khác.
Tiếp nhận nghĩa cử cao đẹp của Sáng, các y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện thành công nhiều ca ghép tạng các bộ phận từ mẹ của em với các bệnh nhân khác.
Nhờ đó nhiều bệnh nhân đã được cứu sống và thoát khỏi cảnh mù lòa.
Sau khi đọc thư khen và trao quà tặng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Đặng Ngọc Sơn ghi nhận, đánh giá cao những nghĩa cử cao đẹp của chị em Nguyễn Thị Sáng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đề nghị chính quyền các cấp tiếp tục quan tâm, có những hành động thiết thực hỗ trợ ba chị em vượt qua hoàn cảnh khó khăn, sớm vươn lên trong cuộc sống.